Ngày 16 tháng 10, Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Với tư cách Chủ tịch Ủy ban của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về Nam Sudan.
Đã chủ trì phiên họp trực tuyến của Ủy ban với đại diện đặc biệt của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Về trẻ em và xung đột vũ trang.
Phiên họp đã tập trung thảo luận về tình hình Nam Sudan trong thời gian qua.
Trong đó có các tiến triển như số thương vong trẻ em do xung đột tại đây đã giảm đáng kể từ năm 2000.
Sau khi các bên đạt được thỏa thuận ngừng bắn.
Đánh giá cao các nỗ lực của chính phủ chuyển tiếp và các bên liên quan tại Nam Sudan.
Trong bảo vệ trẻ em những năm gần đây, đặc biệt là sự kiện chính phủ đã ký chương trình hành động chung.
Với Liên Hợp Quốc vào tháng 2 năm 2020 nhằm ngăn ngừa và xóa bỏ các vi phạm đối với trẻ em.
Đại diện Việt Nam kêu gọi chính phủ Nam Sudan tiếp tục thúc đẩy triển khai chương trình hành động chung.
Với Liên Hợp Quốc và tăng cường bảo đảm tiếp cận lương thực, giáo dục và y tế cho trẻ em tại đây.